Trong ngày mười tháng 9, Sở Y tế Điện Biên tổ chức hội nghị tăng cường các biện pháp liên ngành phòng chống bệnh dại.
Tại hội nghị, ngoài giải pháp tăng cường kinh phí hỗ trợ mua vaccine, tuyên truyền nâng cao nhận thức cho nhân dân.
Đại biểu cũng đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với ngành y tế phải xây dựng kế hoạch hoạt động liên ngành giữa thú y và y tế.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan kiểm soát tốt bệnh dại trên động vật, tăng cường tiêm vaccine phòng bệnh dại trên động vật.
Thực hiện tốt các hoạt động chia sẻ thông tin và tình hình bệnh dại trên động vật tại các địa phương.
Ủy ban nhân dân cấp huyện phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, xử phạt đối với chủ vật nuôi không thực hiện tiêm vaccine phòng dại cho chó mèo.